Không in những tin tức về người lớn, chúng em dùng tờ báo để truyền đi tiếng nói của chính mình.
Những đứa trẻ đường phố của Delhi là nhóm đối tượng nghèo khổ nhất trong xã hội.
Chúng thường được gọi là những trẻ em vô hình bởi nơi ở của các em là những góc khuất của thành phố.
Đây là nơi Jyoti, 16 tuổi sinh sống.
Cô bé là một phóng viên giàu kinh nghiệm của tờ báo.
Nhưng Jyoti và mẹ em phải vất vả lắm mới đủ ăn.
Em vẫn sẽ làm phóng viên.
Trước khi em làm báo, không ai trong nhà em tắm rửa bao giờ cả.
Ai cũng bận.
Khi em tắm, mọi người đều thấy kỳ lạ.
Mọi bài báo em viết đều phản ánh cuộc sống của em, những gì xung quanh em.
Nhà của Jyoti là một căn lều bên cạnh một bến xe buýt lớn.
Suốt nhiều năm, cô bé chứng kiến thái độ dửng dưng của người khác với mình.
Trong mắt của người giàu có, chúng em luôn có lỗi.
Họ nghĩ những người sống trong các trại cho người nghèo là trộm cắp và nghiện ngập.
Họ luôn nói xấu người nghèo mà không buồn tìm hiểu tại sao.
Đó là lý do thế giới cần biết về cuộc sống của chúng em.
Có ít nhất 2 triệu trẻ đường phố giống như Jyoti ở Ấn Độ.
Cô bé chỉ là một trong 60 phóng viên trẻ đường phố của tờ Balaknama.
Các em có một nhiệm vụ lớn lao đem đến tiếng nói cho những người bị lãng quên.
Tại đây, nơi khu ổ chuột, cuộc họp tìm đề tài được tiến hành.

Ty chưa từng được đào tạo báo chí.
Nhưng em có khả năng hòa nhập nhanh với người khác và dễ chia sẻ các vấn đề của họ.
Em ra vào các khu ổ chuột, nói chuyện với người dân và tìm ra những góc độ hấp dẫn đáng khai thác.
Em không đưa suy nghĩ cá nhân vào trong các bài viết.
Em không phán xét.
Em chỉ viết những điều các nhân vật kể cho em.
कि ऐसे बच्चे इस जगह में।
tỷ lệ viết chữ trong xã hội tăng nhuộm
Tỷ lệ biết chữ trong xã hội tăng nhanh và các tờ báo có hàng triệu độc giả.
Balaknama nằm trong số đó.
Và hiếm có một biên tập viên nào giàu đam mê hơn Shambhu.
Đây là buổi họp ban biên tập của tờ báo, nơi những đứa trẻ báo cáo ý tưởng cho Sambu.
Từ những câu chuyện về trẻ em dùng chất cấm, việc các em bị cảnh sát bạo hành, cho đến hôn nhân trẻ em và lao động trẻ em bất hợp pháp.
Shambhu hiểu là cần phải rất thận trọng khi triển khai các đề tài đó.
Chúng thường đòi hỏi các phóng viên phải trực diện đối mặt với các vấn đề hóc búa.
Viết về những đứa trẻ sống cạnh ga tàu hoặc trên đường phố thường không thể viết theo cách nhẹ nhàng hay dễ dãi được. अब वो एडिटर बन गया तो अपने आप को एटीट्यूड नहीं दिखाना चाहिए मैं एक एडिटर हूँ तो मैं उन बच्चों की बात नहीं सुन।
Và Shambhu hiểu việc thay đổi số phận của những trẻ em đường phố là điều rất mất thời gian.
Mặt trời vẫn chưa lên, nhưng Sambu đã bắt đầu làm việc, không phải việc của tờ báo, mà là công việc kiếm tiền chính của em.
Em rửa ô tô còn bố em làm việc trong khách sạn.
Gia đình em sống dựa vào hai nguồn thu nhập đó.
Tuy vậy, tờ báo vẫn cho cơ hội để Shambhu tạo dựng tương lai cho bản thân.
Nó được tài trợ bởi một quỹ từ thiện và các phóng viên, biên tập viên được lĩnh một khoản tiền nhỏ đủ để các em tới trường.
Cuộc sống của em bây giờ rất khác trước.
Bây giờ, kể cả khi em đang rửa xe, mọi người vẫn gọi em là ngài phóng viên.
Em rất hạnh phúc.

hôm nay em sẽ gọi em là ngài phóng viên
Được đăng ảnh lên báo vì giúp đỡ một đứa trẻ tàn tật.
Đây là lần đầu tiên ảnh của cậu được đăng báo.
Em vui quá, em muốn khoe nó với tất cả mọi người.
Từ bé tới giờ em chưa từng được chụp ảnh.
Những đứa trẻ khu ổ chuột thường không quan tâm lắm đến tương lai.
Jyoti cho biết nhiều đứa hít một loại keo thường dùng để vá xăm xe đạp để tìm ảo giác lâng lâng.
khi em mới tắm trường em đã tìm được một loại keo
Em hít keo mỗi ngày để phê, sau đó đi ăn xin.
Cuộc sống của em hoàn toàn có thể kết thúc từ thời điểm đó.
Một đứa con gái sống ở ven đường ray thì rất dễ hư hỏng.
Nhưng giờ đây em đã được giáo dục.
Tờ báo đã giúp em khai sáng và phấn đấu cho những gì tốt đẹp hơn.
Tờ báo khu ổ chuột này đã thay đổi cuộc sống của nhiều em nhỏ.
Thế nhưng để một bản in hoàn thiện không hề dễ dàng.
Những câu chuyện của các em cần được đánh máy, dàn khung và gửi.
Và gửi tới nhà in.
Nhưng hiện chỉ có cô bé Chani biết sử dụng máy tính.
Em thường nhìn Chani đánh máy và ước gì mình làm được như bạn ấy.
Bạn ấy gõ phím rất nhanh, mắt em không theo kịp chuyển động ngón tay của bạn ấy.
Cả tờ báo chỉ có một cái máy tính và mọi việc đều được thực hiện với nó.
Bởi vì chiếc máy tính là duy nhất nên chúng em đặt biệt hiệu cho nó là Đức Vua.
Biên tập viên Shambhu muốn ra mắt một chuyên mục riêng để đối thoại trực tiếp với Thủ tướng Modi.
Lấy ý tưởng từ bài phát biểu hàng tháng của Thủ tướng trên đài phát thanh.
Chuyên mục sẽ phản ánh những nguyện vọng chân thực nhất của những đứa trẻ.
Chúng em sẽ hỏi các bạn ấy xem họ muốn nói điều gì với Thủ tướng.
Em muốn Thủ tướng lắng nghe tâm tư của trẻ em trước khi ngài ấy ra luật về trẻ em đường phố.
Tờ báo Balaknama hiện chỉ được bán với giá một.
Rupee một tờ, tức là khoảng 350 đồng Việt Nam.
Toàn bộ lợi nhuận thu được sẽ góp phần cải thiện đời sống cho trẻ em đường phố.
Có thể, những gì người đọc tìm thấy trong tờ báo không phải là thế giới thường thấy của trẻ em.
Nhưng Balak Nama cho họ góc nhìn chân thực nhất về cuộc sống của trẻ em nghèo Ấn Độ.
Dù những vấn đề được đưa ra khá khắc nghiệt.
Giải vô địch ném trứng thế giới.
Sự kiện thường niên độc đáo này.
Không chỉ thu hút hàng trăm người tham gia mà còn được Hiệp hội Ném trứng Thế giới công nhận là một môn thể thao thực sự.
Trước khi kết thúc chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi những hình ảnh thú vị nhưng không kém phần hài hước của cuộc thi này.